Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác của Chính phủ đã có buổi thăm làm việc tại Trung tâm Nghiên cứu và Sản xuất giống Định Thành, xã Định Thành, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Ông Huỳnh Văn Thòn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Tập đoàn Lộc Trời đã báo cáo với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về quá trình hình thành tập đoàn.
Xây dựng từ công ty bảo vệ thực vật An Giang thành tập đoàn Lộc Trời là một trong những tập đoàn hàng đầu Việt Nam chuyên kinh doanh về nông nghiệp.
Đồng thời kiến nghị với chính phủ cần có chính sách tốt hơn nữa nhằm bảo vệ bản quyền sở hữu trí tuệ trong sản xuất nông nghiệp.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao mô hình của Tập đoàn Lộc Trời trong quá trình đầu tư vào nông nghiệp.
Trong đó vai trò của doanh nghiệp trong nghiên cứu ứng dụng cho phát triển nông nghiệp có vai trò rất lớn.
Chính phủ rất vui mừng, hoan nghênh một doanh nghiệp, công ty cổ phần đóng chân trên một địa bàn tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đã có ý thức đầu tư hiệu quả vào nông nghiệp.
Tập đoàn Lộc Trời đã mở ra một cách làm mới, mô hình hay để chúng ta nghiên cứu, tổng kết và nhân rộng.
Đó là nông nghiệp hữu cơ, nông nghiệp sạch, giá trị cao.
Thủ tướng cũng đánh giá cao tập đoàn Lộc Trời đã nghiên cứu thành công loại gạo ngon đứng top thứ ba thế giới.
Tuy nhiên, doanh nghiệp không nên chỉ nghiên cứu mà phải xây dựng cho được thương hiệu gạo riêng, phổ biến, nhân rộng.
Và tập đoàn Lộc Trời sẽ là một mô hình mới, điển hình mới trong ứng dụng khoa học công nghệ trong sản xuất lúa gạo phát triển bền vững.
Chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục phiên họp thứ 8, xem xét thông qua nghị quyết quy định về thể thức và kỹ thuật trình bày văn bản quy phạm pháp luật của Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch nước.
Nghị quyết này thay thế cho nghị quyết số 1139 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 11 ngày 3 tháng 7 năm 2000.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Sau khi nghe Ủy ban pháp luật trình bày báo cáo về dự thảo của nghị quyết, các đại biểu nhận thấy hiện còn tồn tại hai vấn đề cần được thống nhất.
Đó là cách viết hoa tên cơ quan, tên riêng, các quy định bố cục văn bản quy phạm.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhận thấy rằng nên thận trọng trong cách viết hoa, không viết hoa một cách tùy tiện.
Vì một số đơn vị trường học sẽ theo cách viết văn bản của Quốc hội.
Nếu Quốc hội sai sót thì sẽ dẫn đến không thống nhất được cách viết thế nào cho đúng chuẩn mực.
Sau khi tổng hợp và thống nhất ý kiến của các đại biểu, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết.
Quy định thể thức, kỹ thuật trình bày văn bản quy phạm pháp luật của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch nước với sự tán thành của hầu hết các đại biểu.
Cũng trong chiều nay, sau khi thông qua nghị quyết về thể thức và kỹ thuật trình bày văn bản quy phạm pháp luật của Quốc hội.
Chủ tịch nước, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật du lịch sửa đổi.
Tại phiên họp, các đại biểu nhận định Việt Nam có rất nhiều tiềm năng phát triển du lịch nhưng chưa được khai thác có hiệu quả.
Thẳng thắn bày tỏ quan điểm, đại biểu Võ Trọng Việt cho rằng.
Thứ nhất là bây giờ mình bắt buộc người ta hay là để người ta tự nguyện, thì tôi đồng ý như các đồng chí là mình phải giao quyền tự chủ cho người ta. Và tôi nói nếu trên thực tế mà nói, phát triển đất nước này phát triển là phải nhờ các doanh nghiệp. Nhưng mà mình một cái cơ chế ràng buộc và trói buộc, thậm chí là nhiều khê tiêu cực cho các doanh nghiệp là quá lớn. Ngoài việc đề ra các chiến lược cần thiết cho ngành du lịch Việt Nam phát triển.
Các đại biểu cũng đề nghị nên thành lập quỹ phát triển du lịch để tạo sự ổn định và môi trường phát triển cho các doanh nghiệp, cá nhân tổ chức đầu tư vào du lịch.
Tuy nhiên, đại biểu Nguyễn Khắc Định lại băn khoăn về vấn đề này.
Trong điều 74 nói là quỹ.
Là tổ chức tài chính nhà nước.
Tôi rất băn khoăn cái chữ nhà nước này.
Nếu là tổ chức nhà nước thì tài chính nhà nước thì các doanh nghiệp, các hiệp hội người ta không góp tiền vào đâu.
Cái quản lý này cũng phải có cái hội đồng quản lý, không chỉ nhà nước đứng ra quản lý đâu.
Người ta không ai người ta góp tiền vào để cho nhà nước đứng ra quản lý, nhà nước chia cho ai chia.
Tiền của người ta, người ta góp vào, người ta phải tham gia vào đấy.
Cho nên cái tổ chức này không phải là tổ chức tài chính nhà nước.
Tôi nghĩ rằng nó phải có nửa nọ nửa kia.
Thực trạng phát triển du lịch của Việt Nam qua sự phân tích đánh giá của các đại biểu cho thấy.
Du lịch Việt Nam rất cần thành lập quỹ phát triển du lịch.
Tuy nhiên phải quy định cụ thể quỹ thuộc thẩm quyền của cơ quan ban ngành nào quản lý hay giao cho tổ chức cá nhân nào.
Về vấn đề này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng gợi ý nên có thứ trưởng phụ trách quản lý ngành du lịch.
Để tránh xảy ra tiêu cực thông qua hình thức nhận quà biếu tặng từ doanh nghiệp.
Cũng như tránh thất thoát tài sản nhà nước dưới hình thức miễn thuế đối với các xe nhập khẩu.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chấm dứt việc tiếp nhận xe ô tô của doanh nghiệp biếu tặng.
Nội dung trên tại thông báo 127 kết luận của Thủ tướng Chính phủ về việc tiếp nhận xe ô tô do doanh nghiệp tặng.
Đối với các cơ quan tổ chức đơn vị được đề nghị cho tặng, phải xác định tính phù hợp về việc tiếp nhận tài sản chuyển giao.
Người đứng đầu cơ quan phải chịu trách nhiệm về việc tiếp nhận tài sản theo quy định tại Nghị định số 29/2014.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chấm dứt việc tiếp nhận xe ô tô của doanh nghiệp biếu tặng.
Việc trang bị xe ô tô phục vụ cho công tác thực hiện theo đúng quy định tại quyết định số 32 ngày 4 tháng 8 năm 2015.
Theo thống kê của Bộ Tài chính, tính từ đầu năm 2016 đến nay.
bộ tài chính đã tổng hợp được bảy trăm sáu mươi bốn đồng
61 xe ô tô mà các bộ ngành địa phương báo cáo thanh lý với tổng số tiền 35,15 tỷ đồng.
Trong đó có 90 xe báo cáo đã thanh lý nhưng chưa có thông tin báo cáo số tiền thu được.
Xe đã thanh lý không thu được tiền, 183 xe đã quá cũ lạc hậu.
Theo quyết định số 32 của Thủ tướng Chính phủ về việc quy định tiêu chuẩn, định mức và chế độ quản lý.
Sử dụng xe ô tô trong cơ quan nhà nước, đơn vị sự nghiệp công lập, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Do nhà nước nắm giữ 100% vốn điều lệ vẫn đang được Bộ Tài chính triển khai để tổng hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Tại hội nghị đánh giá việc triển khai đo lường, xác định chỉ số hài lòng của người dân, tổ chức đối với sự phục vụ.
Của các cơ quan hành chính nhà nước diễn ra vào sáng nay, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Đã chỉ đạo bắt đầu từ năm 2017, các bộ ngành địa phương phải triển khai đồng bộ việc đo lường sự hài lòng.
Của người dân, tổ chức ở quy mô ngành địa phương để kịp thời.
Hiện những tồn tại trong giải quyết thủ tục hành chính, phục vụ người dân, tổ chức.
Đồng thời yêu cầu Bộ Nội vụ xây dựng khung đo lường sự hài lòng của người dân, tổ chức đối với sự phục vụ.
Của cơ quan hành chính nhà nước, quy định kế hoạch, lộ trình, phương pháp, cách thức triển khai đo lường.
Sự hài lòng của người dân, tổ chức để áp dụng thống nhất trong giai đoạn 2017-2020.
Định kỳ hàng năm tổ chức triển khai đo lường sự hài lòng của người dân, tổ chức ở quy mô quốc gia.
Và báo cáo tình hình triển khai của các bộ ngành địa phương.
Xâm hại tình dục trẻ em, im lặng hay lên tiếng là chủ đề của buổi tọa đàm về thực trạng trẻ em.
Bị xâm hại tại Việt Nam diễn ra chiều nay tại Hà Nội.
Thực trạng xâm hại tình dục trẻ em tại Việt Nam đang ngày càng nghiêm trọng khi liên tiếp xảy ra.
Những vụ việc chấn động trong thời gian gần đây. Có nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng nêu trên.
Nhưng quan trọng hơn là nhiều bên liên quan.
Như cơ quan thực thi pháp luật, cơ quan hành pháp, tổ chức xã hội, truyền thông chưa có phản ứng thích hợp.
Để xử lý, hoặc các nạn nhân và gia đình nạn nhân im lặng, không dám lên tiếng tố cáo.
Về cơ bản thường là bao giờ cần phải một cái sự hợp tác từ bên phía bị hại.
Nếu như bên phía bị hại mà họ đang lo sợ cái câu chuyện đời tư của họ bị lộ ra quá nhiều.
Hoặc là những cái này chúng ta gọi là trong những cái vết nhơ.
Do cái cách nhìn thôi.
Nếu như đã bị xâm hại.
Mà người ta đang bị quyền lợi.
Người ta đang bị những cái hành vi vi phạm pháp luật khác xâm hại đến quyền của họ.
Họ có quyền từ bỏ cái quyền của nhân thân của họ.
Tức là quyền bí mật đời tư, quyền về danh dự nhân phẩm.
Để họ có thể đấu tranh trực tiếp và trực diện đối với những tội phạm.
Cái hành vi vi phạm đó.
Ở đây thì thực ra là trong cái xã hội của mình nó đang khó trong cái câu chuyện này.
Thực tế cho thấy khi các trường hợp này xảy ra.
Các phản ứng và hành động của các bên liên quan.
Đã chưa được kịp thời và hiệu quả.
Dẫn tới thiếu các hoạt động can thiệp phù hợp.
Sự chậm trễ này đã tạo nên những hậu quả to lớn về tâm lý.
Sức khỏe, gia đình của các cháu.
Cũng như ảnh hưởng lâu dài cho xã hội.
Trước hết là ta phải khẳng định với nhau rằng.
Xâm hại tình dục trẻ em là một tội ác.
Và nếu mà im lặng cũng là một sự đồng lõa với cái tội ác này.
Mà trong thời gian vừa rồi thì chúng ta thấy có một số vụ việc mà cái sự im lặng.
Sự chậm trễ này gây một cái bức xúc rất là ghê gớm.
Tất nhiên là đã có những các giải thích của các cơ quan chức năng.
Là nó phải theo quy trình, nó phải từ từ, nó phải thế này thế khác.
Nhưng chúng ta không thể chấp nhận một cái sự im lặng và sự chậm trễ như thế được.
Vì là em bé, những các cái vấn đề mà em bé bị xâm hại.
Rồi em bé bị lạm dụng các thứ là nó có chứng cứ.
Mà chứng cứ nó có thể mất đi theo thời gian.
Làm sao mà chúng ta lại có thể để đến vài ba tháng, đến 7, 8 tháng.
Mà những vụ việc như thế mà sờ sờ ra như vậy.
Tất nhiên là đã có một số.
Kiến cho rằng là nó chưa đến mức độ như thế.
Phải từ từ, phải điều tra rất cẩn thận không để tránh cái sự oan sai.
Nhưng không thể nào mà có thể chậm trễ mức độ 7-8 tháng cả năm như vậy được.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Từ năm 2010 đến năm 2013, số vụ xâm hại tình dục trẻ em bị phát hiện.
Đã tăng gần gấp đôi từ 867 vụ lên 1.544 vụ vào năm 2007.
Trung bình mỗi năm có khoảng 1.000 em bị xâm hại tình dục.
Tức 8 giờ trôi qua sẽ có ít nhất một bé gái.
Bị xâm hại tình dục.
Trong phần tin quốc tế, khai mạc hòa đàm vòng 3 về giải quyết khủng hoảng Syria ở Astana.
Cựu Tổng thống Hàn Quốc sẽ bị triệu tập với tư cách nghi phạm.
Chiều nay, vòng đàm phán thứ ba tìm kiếm giải pháp cho cuộc khủng hoảng Syria.
Vừa khai mạc tại thủ đô Astana của Kazakhstan.
Với chương trình nghị sự bao gồm rất nhiều cuộc tham vấn song phương và đa phương.
Tuy nhiên, ngay trước

Phe đối lập Syri đã từ chối tham dự và đưa ra các yêu cầu trì hoãn ngày họp.
Kết thúc thảo luận cơ chế ngừng bắn.
Đại diện phái đoàn chính phủ Syri.
Đại diện thường trực Syri tại Liên Hợp Quốc.
Bashar Jafari đã chỉ trích phe đối lập tẩy chay vòng đàm phán này.
Song tuyên bố phái đoàn chính phủ đến với vòng hòa đàm thứ ba này.
Là để đàm phán với các đồng minh Nga và Iran.
Đồng thời bày tỏ hy vọng vào những kết quả tích cực.
Vòng đàm phán thứ ba này được cho là sẽ diễn ra một cách không mấy suôn sẻ và dễ dàng.
Nhất là khi một số nhóm đối lập, thành viên của Liên minh quốc gia phe đối lập.
Và lực lượng cách mạng Syri tuyên bố sẽ không tham gia.
Về phần mình, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc kêu gọi các bên tiếp tục đàm phán.
Và không đưa ra điều kiện tiên quyết với nhau.
Theo thông báo tại Astana, các bên sẽ xem xét vấn đề thành lập nhóm làm việc.
Để trao đổi tù binh và gỡ mìn tại các khu vực nhân đạo.
Phiên họp toàn thể gồm tất cả các bên tham gia đàm phán sẽ diễn ra vào ngày mai, 15 tháng 3.
Liên quan đến bê bối chính trị tại Hàn Quốc, ngày mai 15 tháng 3.
Cơ quan công tố Hàn Quốc sẽ triệu tập Tổng thống bị phế truất Park Geun-hye.
Trong khuôn khổ cuộc điều tra liên quan vụ bê bối tham nhũng gây chấn động nước này thời gian vừa qua.
Trong một phát biểu với báo chí, người phát ngôn văn phòng công tố viên quận trung tâm Seoul cho biết.
Ngày mai 15 tháng 3, cơ quan công tố sẽ quyết định thời điểm bà Park Geun-hye.
Bị triệu tập với tư cách là một nghi phạm.
Tòa án Hiến pháp Hàn Quốc hồi cuối tuần trước đã thông qua việc phế truất bà Park Geun-hye.
Do liên quan đến vụ bê bối tham nhũng khiến bà phải tạm đình chỉ chức vụ trong nhiều tháng.
Quyết định này cũng đồng nghĩa với việc bà Park Geun-hye không những bị chấm dứt chức vụ.
Sớm hơn một năm so với thời hạn mà còn mất quyền miễn trừ truy tố hình sự.
Bà Park Geun-hye bị Quốc hội Hàn Quốc luận tội ngày 9 tháng 12 năm ngoái.
Với các cáo buộc đã để cho người bạn thân của bà là bà Choi Soon-sil can thiệp vào các công việc của nhà nước.
Dù không có chức danh chính thức nào trong chính phủ và cấu kết với người này.
Để lấy hàng triệu đô la từ nhiều tập đoàn lớn của Hàn Quốc.
Phủ Tổng thống Hàn Quốc cho biết, Cố vấn an ninh quốc gia nước này Kim Wan Jin.
Sẽ có chuyến thăm Mỹ từ ngày 15 đến ngày 16 tháng 3 để thảo luận các biện pháp tăng cường đối phó với Triều Tiên.
Truyền thông Hàn Quốc cùng ngày cho biết trong thời gian thăm Mỹ.
Ông Kim Kwan Jin sẽ có cuộc gặp với Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Herbert Raymond McMaster.
Để cùng thảo luận biện pháp đối phó với mối đe dọa hạt nhân, tên lửa của Triều Tiên.
Đây cũng là cuộc gặp đầu tiên giữa các cố vấn an ninh quốc gia hai nước.
Sau khi cựu Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye bị Tòa án Hiến pháp nước này phế truất hôm 10 tháng 3 vừa qua.
Ngoài việc thảo luận các biện pháp đối phó với chương trình hạt nhân, tên lửa của Triều Tiên.
Hai bên sẽ tái khẳng định việc thúc đẩy triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD.
Hôm 13 tháng 3 vừa qua, ông Kim Wan Jin cùng các cố vấn cấp cao phủ tổng thống đồng loạt gửi đơn xin từ chức.
Để nhận trách nhiệm liên quan đến việc bà Park bị phế truất.
Song đã bị quyền tổng thống kiêm thủ tướng Hwang Kyo-ahn bác bỏ.
Có ít nhất 24 người, trong đó có 17 phụ nữ đã bị thương sau một trận động đất mạnh 5,8 độ Richter tại vùng Yangon của Myanmar.
Trận động đất xảy ra vào lúc 20 h 49 phút ngày 13 tháng 3 theo giờ địa phương.
Tâm chấn vụ động đất nằm ở vị trí cách Yangon 35,4 km về phía tây bắc và thành phố Taiki 8,04 km về phía tây nam.
Theo số liệu được chính quyền sở tại công bố ngày hôm nay, ít nhất 24 người đã bị thương.
Và nhiều tòa nhà bị hư hại trong trận động đất mạnh 5,8 độ Richter này.
Theo báo cáo ban đầu, động đất đã làm cho nhiều ngôi nhà bị sập.
Theo các cư dân địa phương, họ còn cảm nhận được 20 cơn dư chấn sau trận động đất này.
Và người dân không dám về nhà ngay.
Sau đó. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.